Một trong những phương thức nổi bật phải kể đến đó là móc túi trốn đông người với các thủ đoạn rất tinh vi.
Trà trộn vào đám đông trộm cắp tiền, điện thoại di động, sau đó truyền tay nhau tẩu tán tài sản trộm được.
Đây là một trong những chiêu thức được các đối tượng sử dụng tại các nơi đông người.
Chỉ cần khách mua hàng hở vài giây là chúng ra tay thực hiện hành vi trộm cắp.
Ngoài ra, cũng có thủ đoạn đối tượng giả khách đi chợ, một mình ra tay thực hiện hành vi móc túi rất tinh vi.
Vừa qua, đội cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi đã bắt giữ hai đối tượng là Huỳnh Thị Ngọc Thủy sinh năm 1965.
Trú tại tổ 6 khu vực 8 phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và Nguyễn Thị Thư, sinh năm 1984, trú tại thôn Phước Tích, xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của tiểu thương chợ đầu mối thuộc phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi và hội chợ ẩm thực phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Hai đối tượng Thủy và Thư đã trộm túi xách lấy 9 triệu đồng, điện thoại di động trị giá hàng chục triệu đồng.
Theo hồ sơ, Thủy và Thư đều là những đối tượng đã có tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Công an phường đã rà soát, xác định chợ Quảng Ngãi là nơi phức tạp về an ninh trật tự, nhất là vấn đề tình hình trộm cắp, móc túi.
Thì để phòng ngừa ngăn chặn triệt phá đối với loại tội phạm này thì công an phường đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Thủ đoạn hoạt động của các loại đối tượng, nhất là đối tượng trộm cắp, móc túi trong chợ.
Bằng nhiều hình thức như chúng tôi phát tờ rơi cho các hộ tiểu thương, người dân đi mua sắm.
Hoặc là tuyên truyền, tổ chức tuyên truyền miệng, họp tiểu thương để tuyên truyền.
Cùng với sự ra quân truy quét nạn trộm cắp tài sản vào dịp cuối năm của lực lượng công an.
Người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, đẩy lùi tệ nạn ra khỏi cộng đồng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện bắt giữ một nam hành khách quê ở Vĩnh Long.
Về hành vi vận chuyển trái phép vũ khí là ba khẩu súng ngắn từ Mỹ về Việt Nam qua đường hàng không.
Cụ thể, vào chiều ngày 25 tháng 12, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng hải quan Tân Sơn Nhất phát hiện.
Năm hành khách trên chuyến bay NH833 từ Mỹ quá cảnh qua Tokyo về Việt Nam có dấu hiệu khả nghi.
Qua kiểm tra hành lý cá nhân của người này, lực lượng chức năng phát hiện lô vũ khí gồm 3 khẩu súng ngắn.
Hai con dao găm và một còng số 8 được cất dấu tinh vi.
Hiện lực lượng hải quan đang phối hợp cùng các đơn vị liên quan tiến hành điều tra làm rõ mục đích mua.
Sử dụng số vũ khí trên, đặc biệt là làm rõ hành khách này có tham gia vào tổ chức nào trong và ngoài nước hay không. Phòng.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bài ăn tiền.
Và đáng nói là trong 13 người tham gia đánh bạc thì có tới 11 người là phụ nữ.
Kiểm tra tại nhà của bà Nguyễn Thị Thu Lợi, chú xã Nhân Bình, huyện Trà Ôn, lực lượng chức năng bắt quả tang 13 đối tượng.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Tam Bình và huyện Trà Ôn đang tham gia đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng, hai xe mô tô, 12 điện thoại di động cùng gần 140 triệu đồng.
Qua làm việc, nhóm đối tượng thừa nhận có tham gia đánh bài ăn tiền, mỗi lần cá cược từ 200 đến 500 nghìn đồng.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ vì mê muội bùa yêu mà một phụ nữ trú tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã chi đến 3 tỷ đồng để làm thuốc hóa giải bùa yêu cho chồng mình.
Tuy nhiên, thứ bùa yêu hóa giải này lại được điều chế từ.
Nước lấy từ đáy các phần mộ vừa được lấy cốt, trộn cùng với lông chó mực và gỗ đóng quan tài đã qua sử dụng.
Được đốt thành tro. Và sau một thời gian dài đưa cho chồng uống mà không có kết quả, người phụ nữ mới biết mình đã bị lừa và trình báo đến cơ quan công an.
Qua một người bạn giới thiệu, khoảng giữa năm 2015, một phụ nữ ở huyện Phú Quốc tìm đến nơi ở đối tượng Võ Bạch Hoa.
sinh năm 1965 tại khu phố 7 thị trấn Dương Đông để xem bói.
Biết được người phụ nữ này đang ghen và nghi ngờ chồng có quan hệ với người phụ nữ khác.
Bà thầy liền nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách nói với chị này là chồng của chị bị trúng bùa yêu nên phải làm bùa để hóa giải.
Nếu không, gia đình của chị sẽ ly tán, thậm chí còn ảnh hưởng đến tính mạng.
Tin lời thầy bói, hết lần này đến lần khác, người phụ nữ trên đã chi tiền để thầy Hoa làm bùa hóa giải. Dần quen rồi đó, mình mới nói chuyện tâm sự rồi này kia, chuyện nhà rồi cho bà nghe. Bà mới kêu là bà đi sở, bà đi làm thuốc làm bùa gì đó, về sở cho ảnh cũng bị vậy. Mới đầu thì đi thì em đầu tiên đi thì em đưa cho bà 15 triệu là nhớ rõ lắm. Đưa cho bà đi mấy ngày về, cái nó đem về hũ thuốc, hũ nước à, với cái lông gì đó đen đen. Bây giờ nó kêu em lấy làm cho anh uống. Anh uống thì thấy không gì, thấm đâu đó. Thì cũng như bà kêu cứ lặp đi lặp lại nhiều lần vậy đó, thì em cũng đưa tiền cho bà. Mới đầu thì đưa ít, sau từ từ đưa nhiều, nhiều dần dần dần dần lên vậy đó. Lần đưa 15 triệu, lần đưa 20 triệu, thì 4 triệu, 70 triệu, 80 triệu. Em đưa một lần cao nhất là 550 triệu. Thời gian cứ kéo dài dần dần vậy đó, em thấy không được gì, không có kết quả gì, thì mới suy nghĩ ra là mình chắc bị bà này lừa rồi. Mỗi lần nhận tiền thì